Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trên cả nước trong đêm nay và ngày mai vẫn tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động du lịch đầu năm của người dân.
Cụ thể tại khu vực Bắc Bộ, do không khí lạnh tiếp tục suy yếu nên nền nhiệt độ vẫn có xu hướng tăng.
Cao nhất trong ngày mai đạt ở ngưỡng là 23 đến 26 độ, có nơi vượt ngưỡng 26 độ.
Đáng lưu ý là vào lúc sáng sớm tại đây sẽ có sương mù nhẹ giải rác làm giảm tầm nhìn.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý khi tham gia giao thông.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu nên nền nhiệt độ tại đây sẽ có xu hướng gia tăng mỗi ngày.
Trời ít mưa và có sương mù vào đêm và sáng sớm, nhiệt độ cao nhất tăng lên mức là 23 hai mươi 26 độ.
Còn các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì đêm có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng chỉ ở mức là 26 đến 29 độ.
Xuống đến khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết tại đây vẫn mang đặc trưng của mùa khô phía Nam.
Ban ngày trời nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là từ 29 đến 33 độ, nhiệt độ thấp nhất là từ 17 đến 20 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ và nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 25 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất đạt ở ngưỡng là 34 đến 36 độ.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía Tây có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có sương mù nhẹ, rải rác, trời rét, gió nhẹ.